Tại Sơn La, trận lũ quét lịch sử trên địa bàn huyện Mường La cũng đã gây thiệt hại nghiêm trọng về người và tài sản của bà con nơi đây.
Để tiếp cận với những địa bàn đang còn bị chia cắt và cô lập, Công an Sơn La đã tăng cường lực lượng.
Triển khai nhiều biện pháp phối hợp cùng với các lực lượng khác giúp bà con khắc phục khó khăn sau lũ, sớm ổn định cuộc sống.
Lũ dữ đã qua, thế nhưng những gì để lại thì thật nặng nề.
Chị Cà Thị Hóa ở bản Liếng, xã Nạm Păm, huyện Mường La không thể giấu nổi sự bàng hoàng xót xa khi ngồi trước đống đổ nát tại chính mảnh đất nhà mình.
Lũ kéo tới quá nhanh khiến người con trai của chị không chạy kịp, đã bị cuốn trôi theo dòng nước.
Tôi sống ở đây từ nhỏ nhưng chưa bao giờ chứng kiến một trận lũ nào lớn như vậy cả.
Tôi rất là buồn lắm, nhìn nhà cửa bị cuốn trôi sạch, tôi không sao cầm được nước mắt.
Giờ con thì mất tích, cơm không có ăn, nước không có uống, chả biết sống sao nữa.
Ngay sau khi lũ quét vừa xảy ra, gây thiệt hại nghiêm trọng về người và tài sản.
Công an tỉnh Sơn La đã nhanh chóng triển khai lực lượng, phương tiện, công cụ hỗ trợ phối hợp với các đơn vị của công an tỉnh.
Và các lực lượng chức năng tham gia khắc phục hậu quả do mưa lũ gây ra.
Hơn 100 cán bộ cảnh sát bảo đảm an ninh trật tự tại các điểm bản có thiệt hại.
Do lũ. Bố trí hơn 300 cán bộ cảnh sát cơ động, cảnh sát phòng cháy chữa cháy, tổ chức tìm kiếm và cứu nạn cứu hộ.
Giúp dân di rời tài sản, nhà cửa đến nơi an toàn.
Đặc biệt tại các vị trí vẫn còn ngập nước như khu vực tiểu khu 5, thị trấn Ít Ong.
Công an huyện cũng đã bố trí các tổ công tác trực 24 trên 24 giờ phân luồng, đảm bảo an toàn giao thông cho bà con.
Đợt lũ vừa qua gia đình tôi bị ảnh hưởng nhiều.
Nay được lực lượng công an, các chú cơ động đến giúp gia đình di chuyển.
Tôi xúc động và phấn khởi lắm, phần nào vơi đi nỗi buồn nhiều lắm. Cảm ơn các chú công an nhiều.
Về các hoạt động của lực lượng cảnh sát cơ động trong những ngày vừa qua.
Lực lượng cảnh sát cơ động đã chia ra nhiều tổ nhóm và phối hợp cùng với các ban ngành đoàn thể vận chuyển.
Nhu yếu phẩm đến tại các địa bàn bản đang bị cô lập tại huyện, giúp nhân dân khắc phục được cuộc sống trước mắt.
Trong thời gian tới, lực lượng công an tỉnh Sơn La tiếp tục triển khai lực lượng.
Phối hợp với các lực lượng chức năng khác khẩn trương giúp dân di rời khỏi vùng nguy hiểm.
Thông các tuyến đường giao thông với các địa bàn bị chia cắt, sớm giúp bà con khắc phục hậu quả, ổn định cuộc sống.